Thưa quý vị, mưa rông vẫn sẽ tiếp tục xảy ra tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ cho đêm nay.
Nguyên nhân là do rãnh áp thấp gây mưa bị nén kết hợp với vùng hội tụ gió trên mực 5.000 m.
Nhưng may mắn rằng thời điểm mưa chủ yếu vào thời điểm đêm và sáng.
nên không ảnh hưởng đến các hoạt động lưu thông của người dân trên khu vực
Nhiệt độ vì thế mà không tăng quá cao, chỉ ở mức là 31 ba mươi bốn độ trong ngày mai.
Sau đó nhiệt độ sẽ tăng mỗi ngày từ 1 cho đến 2 độ.
Cũng vẫn duy trì mưa rông. Khu vực phía Tây Bắc Bộ có mưa trong chiều tối và đêm nay.
Đặc biệt cần lưu ý là tại khu vực vùng núi khả năng sẽ xảy ra mưa to.
Kèm theo rông lốc và gió giật, sạt lở đất nguy hiểm.
Sau đó từ ngày 27 thì khi vùng áp thấp nóng từ phía Tây phát triển và mở rộng.
Thì nắng nóng sẽ quay trở lại.
Nhiệt độ vì vậy mà đạt ở mức là 31 ba mươi bốn độ trong ngày mai.
và có thể chạm ngưỡng là 36 độ trong ngày 27.
Xuôi xuống miền Trung, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết cũng không có nhiều thay đổi khi trời vẫn có nắng mạnh và nhiệt độ cao.
Thậm chí là từ ngày 26, nắng nóng lại gia tăng về cường độ.
Và diện khiến cho thời tiết càng oi bức và khó chịu hơn.
Cụ thể, nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 34 ba mươi bảy độ.
2 ngày sau đó tăng lên mức là 35 ba mươi tám độ.
Các tỉnh thành còn lại của khu vực miền Trung.
Từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nắng mạnh, nhiệt cao cũng vẫn được ghi nhận tại đây.
Nhiệt độ trong cả 3 ngày tới đều ở mức là 34 ba mươi bảy độ.
Thậm chí có nơi còn cao hơn, khiến cho trời khô nóng như răng.
Ảnh hưởng lớn đến sức khỏe và các hoạt động thường nhật của người dân.
Lên đến vùng cao Tây Nguyên.
Đây là nơi có thời tiết dễ chịu nhất trên cả nước.
Ban ngày thì trời có nắng.
Đến tối và đêm, do chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên vẫn có mưa rông.
Mặc dù không có mưa lớn.
Nhưng người dân cũng cần lưu ý với hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm.
Về tình hình nhiệt độ thì trưa chiều đều ở ngưỡng là 29 đến 32 độ.
Trong 3 ngày tới, thời tiết khá dễ chịu.
Điểm dính chân cuối cùng là các tỉnh thành Nam Bộ.
Cũng giống như vùng cao của Tây Nguyên.
Nơi đây trong ngày có nắng nhẹ.
Chiều tối và đêm có mưa rông với lượng khá.
Vì thế người dân tại khu vực này.
Khi di chuyển trong khoảng thời gian này.
Thì cần chú ý hiện tượng ngập úng và ùn tắc cục bộ.
Nhiệt độ trưa chiều không vượt quá mức.